Dữ liệu từ Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh ONS cho biết, tỷ lệ người trưởng thành đã được tiêm hai mũi vaccine COVID-19 cơ bản bị nhiễm biến thể Omicron chủng BA.1 báo cáo mắc COVID-19 kéo dài từ 4 đến 8 tuần sau đó, thấp hơn 50% so với những người nhiễm Delta. Các thống kê thử nghiệm được công bố vào ngày 6 tháng 5 cũng cho thấy không có bằng chứng về sự khác biệt.
Về nguy cơ mắc covid kéo dài giữa lần nhiễm Delta đầu tiên so với các biến thể Omicron BA.1 và BA.2.
Ở những người trưởng thành đã được tiêm chủng ba liều vaccine.
Ons cho biết, tỷ lệ người trưởng thành đã tiêm ba mũi vaccine báo cáo các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Từ 4 đến 8 tuần sau khi bị nhiễm lần đầu tiên do biến thể Omicron chủng BA.2, cao hơn 22% so với chủng BA.1.
Tuy nhiên, không có bằng chứng thống kê về sự khác biệt liên quan đến khả năng mắc COVID-19 kéo dài.
Hạn chế hoạt động giữa các biến thể Omicron BA.1 và BA.2.
Ons cho biết, trong số những người trưởng thành tham gia nghiên cứu, người đã được tiêm hai mũi vaccine.
Tỷ lệ mắc COVID kéo dài được điều chỉnh về mặt nhân khẩu học xã hội từ 4 đến 8 tuần sau lần nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Tương thích với biến thể Delta là 15,9% so với 8,7% đối với các trường hợp nhiễm do biến thể Omicron BA.
Trong số những người trưởng thành được tiêm chủng ba lần, không có bằng chứng thống kê về sự khác biệt.
Trong tỷ lệ lưu hành COVID-19 kéo dài đã được điều chỉnh giữa các ca mắc COVID-19 lần đầu tiên.
Tương thích với biến thể Delta và những ca nhiễm do Omicron BA.1 hoặc Omicron BA.2.
Tuy nhiên, tỷ lệ hiện mắc được điều chỉnh đối với các trường hợp nhiễm bệnh tương thích với Omicron BA.2.
Cao hơn so với những bệnh nhân do Omicron ba một.
Covid kéo dài được định nghĩa là các triệu chứng COVID-19 diễn ra hơn 4 tuần sau lần đầu tiên mắc bệnh.
Mà không thể giải thích bằng nguyên nhân khác.
Các số liệu chuyên biệt từ ONS cho thấy, ước tính khoảng 1,8 triệu người ở Anh có khả năng gặp phải.
Các triệu chứng của COVID kéo dài trong 4 tuần đến ngày 3 tháng 4, tương đương 2,8% dân số.
Con số này tăng 6% so với 1,7 triệu người một tháng trước đó, bao gồm 791.000 người lần đầu tiên mắc COVID-19.
Hoặc nghi ngờ họ nhiễm virus ít nhất một năm trước. Đây là con số cao nhất cho đến nay.